Nằm trong top những chế độ ăn được ưa chuộng và hot nhất tại Việt Nam hiện nay.
Eat Clean là một chế độ ăn mà trong đó thực phẩm sử dụng là những thực phẩm sạch, ít qua chế.
Biến nên giữ được thành phần tự nhiên rất nhiều. Chế độ ăn Eat Clean khuyến khích bạn ăn các loại.
Thức ăn toàn phần, thức ăn không qua chế biến hoặc chế biến cực ít như là ngũ cốc, trái cây.
Thịt nạc, sữa non và các loại hạt cũng như chất béo lành mạnh.
Clean tức là chúng ta ăn sạch. Thì tôi thấy rằng là cái khuynh hướng ăn eat clean cũng là một.
Cái khuynh hướng tốt mà rất là tốt. Tức là eat clean thì chúng ta không ăn, chúng ta quay trở lại.
Ăn một cách nó truyền thống, tức là những cái thực phẩm ít chế biến nhất có thể. Ví dụ như là gạo.
Thì chúng ta có nguyên cám, tức là gạo lứt, bánh mì thì bánh mì đen, hoặc là những cái thực phẩm.
Ví dụ như là đóng hộp và qua chế biến là người ta không dùng.
Những năm 1960 với ý nghĩa hãy ăn thức ăn dưới dạng nguyên thủy nhất của nó.
Các phong trào sử dụng thực phẩm tốt cho sức khỏe không bao giờ biến mất và trở nên phổ biến hơn trong các phòng tập thể dục từ thời bấy giờ.
Bên cạnh việc luyện tập hàng ngày để rèn luyện sức khỏe, Quang Linh ở Đống Đa, Hà Nội cũng lựa chọn cho mình chế độ ăn Eat Clean.
Bởi theo Linh, chế độ ăn này kết hợp với tập luyện sẽ làm cho sức khỏe.
Được cải thiện, vóc dáng cân đối như mong muốn. Ăn cái chế độ ăn này để có thể giữ cho mình một cái vóc dáng đẹp và sẽ có nhiều những cái lợi ích khác nữa khi mà mình ăn cái chế độ này.
Thì mình sẽ phải kiểm soát cái calo đầu vào, tức là một bữa ăn của mình ấy, mình sẽ phải biết mình ăn là ăn bao nhiêu calo để không bị dư thừa quá nhiều. Như thế thì mình sẽ hạn chế cái việc tích mỡ ở trên cơ thể. Hạn chế tiêu thụ thực phẩm nấu nướng quá kỹ, quá cầu kỳ.
Thay vào đó, Eat Clean hướng tới ăn uống thực phẩm tự nhiên nhất. Chia ra.
Chỉ ăn đồ tươi sống theo mùa, hạn chế tối đa thức ăn đông lạnh, không dùng đồ chế biến sẵn là những người theo chế độ Eat Clean như chị Linh ở Thanh Xuân, Hà Nội đang hướng đến.
Và tôi cũng đã thử rất là nhiều chế độ ăn, ví dụ như là ăn không nhịn ăn này.
Hoặc là ăn low carb, không ăn tinh bột, chỉ ăn rau củ quả thôi.
Nhưng mà tôi đều không có giảm được cân.
Nhưng sau này khi mà mình biết cách ăn uống cân bằng hơn này, có ăn nhiều rau củ quả, ăn thịt cá và ăn một chút tinh bột.
Kết hợp với việc là mình thay đổi một vài thói quen uống nước, tập thể dục thì tôi đã thay đổi được rất là nhiều.
Eat Clean giúp giảm cân tự nhiên mà vẫn bảo đảm đủ chất dinh dưỡng.
Tuy nhiên, chế độ ăn này cũng khá cầu kỳ ở công đoạn lựa chọn thực phẩm.
Bởi nguyên tắc của chế độ này là ăn thực phẩm nguyên chất, tự nhiên, chưa qua chế biến.
Tránh sử dụng thực phẩm đường bổ sung như mật ong, nước hoa quả, siro, mật hoa dừa.
Không ăn ngũ cốc nguyên hạt, chưa qua tinh chế như gạo trắng, mì ống, bánh mì trắng, ngũ cốc ăn sáng chế biến.
Lựa chọn thực phẩm có protein nạc, gà không da, gà tây, cá, đậu.
Hiện nay thì em đang ăn chế độ ăn cân bằng, có ăn đủ rau củ quả này.
mình ăn cân bằng có ăn đủ rau củ quả này
Cả thịt cá nữa và ăn một chút tinh bột thôi, uống thật nhiều nước.
Khi ăn chế độ này thì tôi thấy là mình không có giảm cân quá là nhanh, giảm rất là từ từ thôi.
Nhưng mà mình khỏe, da dẻ của mình rất là đẹp.
Và quan trọng là khi mình có sức để có thể làm được mọi việc trong ngày.
Ăn thực phẩm càng còn nguyên gốc, nguyên sơ càng tốt bao nhiêu.
Ví dụ như là ăn những thực phẩm của nguyên cốc, nguyên cám, ví dụ như là gạo lứt này.
Ví dụ như các loại hạt đậu đỗ này, đấy, thì là nó vẫn còn nguyên nguyên cám, nguyên xơ.
Và càng ít chế biến bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu.
Bởi vì là ăn những cái thực phẩm này thì nó sẽ cung cấp cho chúng ta, cơ thể chúng ta chất xơ nhiều.
Rồi các cái vitamin và khoáng chất nó không bị mất đi trong quá trình xay xát hoặc chế biến.
Thì sẽ tốt cho sức khỏe hơn.
Dù biết Eat Clean rất tốt đối với sức khỏe nếu thực hiện đúng.
Tuy nhiên, không phải ai cũng duy trì được chế độ này lâu dài.
Chị Linh là một ví dụ.
Bây giờ chúng ta phải đi ăn một cách nguyên thủy là rất khó.
Tại vì thực phẩm chúng ta biết là hiện nay nếu mà chúng ta mua thì thường là chúng ta sẽ mua ở siêu thị, đúng không ạ?
Và siêu thị thì chủ yếu là các thực phẩm được qua chế biến.
Còn nếu chúng ta mua thực phẩm tươi thì chúng ta mua ở ngoài chợ.
Ngoài chợ thì nhiều khi chúng ta lại lại rất là khó kiếm được những cái loại mà thực sự gọi là organic.
Và cái thứ hai nữa là khi chúng ta chế biến nó sẽ trở nên nhiêu khê và phức tạp.
Thuận lợi lắm cho cái đời sống hiện đại.
Thực phẩm giàu protein là một trong những ưu tiên hàng đầu trong các thực phẩm Eat Clean.
Protein mang lại những lợi ích vàng cho cơ thể và chiếm phần quan trọng trong nhu cầu dinh dưỡng hàng ngày.
Những thực phẩm giàu protein sẽ giúp bạn tăng cơ bắp nhanh chóng, giảm cân an toàn, hiệu quả.
Protein giúp cơ thể săn chắc.
Cân đối khỏe mạnh.
Mặc dù có khả năng tăng cường sức khỏe hiệu quả, nhưng Eat Clean cũng có thể gây rối loạn ăn uống.
Vì vậy, đối với những người có tiền sử rối loạn ăn uống, bạn cần phải có kế hoạch cẩn thận và tham khảo thêm ý kiến bác sĩ nếu muốn áp dụng chế độ ăn sạch.
Khi mà một cái chế độ ăn nó không cân bằng, không hợp lý, thiếu các cái vi chất dinh dưỡng như vậy thì chắc chắn là sẽ mệt mỏi.
Và đã mệt mỏi rồi, ngất xỉu rồi, rồi mệt mỏi không muốn vận động nữa, không muốn làm gì nữa cả thì đương nhiên.
Sẽ phải bỏ dở chừng thôi, không thể tiếp tục được.
Cho nên đấy là cái nguyên nhân mà thất bại ở những cái người mà giảm cân không đúng cách.
Các chuyên gia đưa ra những lưu ý để chế độ ăn Eat Clean đạt hiệu quả.
Nên nấu ăn tại nhà.
Sử dụng trái cây không đường bổ sung.
Ăn nhiều rau củ quả xanh.
Nghiên cứu thành phần của thực phẩm.
Uống nhiều nước.
Sử dụng chất béo có lợi cho tim mạch.